Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về tình hình giá thịt lợn, cung cấp đầy đủ số lượng, chất lượng, bảo đảm giá cả cho người dân, không được để tăng giá trong khi giá thành sản xuất thịt lợn thấp theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Thủ tướng yêu cầu các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư, Công thương, Thông tin và Truyền thông nghiên cứu nội dung báo cáo và kiến nghị của Tổng cục Thống kê để phục vụ hoạt động tham mưu chỉ đạo điều hành, bảo đảm sớm giảm giá thịt lợn theo tinh thần chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.